Trong chiến dịch Điện Biên Phủ, Thanh Hóa đã huy động hơn 178.000 dân công tuyến lửa.
Hơn 3.500 xe đạp thổ, 31 xe ô tô, 180 xe bò và rất nhiều phương tiện khác để tải lương lên Điện Biên.
Bằng chiếc xe đạp thổ cùng đôi quang gánh thô sơ, lực lượng thanh niên xung phong và dân công hỏa tuyến Thanh Hóa.
Đã vượt hàng trăm cây số đường rừng giữa mưa bom, bão đạn, dốc cao, vực sâu.
Để đưa hàng ngàn tấn lương thực, thực phẩm, vũ khí, thuốc men vào chiến trường Điện Biên Phủ.
Con đường Tải Lương in dấu những năm tháng gian lao và hào hùng năm xưa, nay đã trở thành một huyền thoại.
70 năm đã trôi qua kể từ những ngày tháng lịch sử ấy.
Nhưng câu chuyện về cụ Trịnh Đình Bầm, sinh năm 1928, tháo bàn thờ gia tiên để lấy gỗ tấm.
Làm xe cút kít chở lương thực phục vụ chiến dịch Điện Biên Phủ.
Vẫn là niềm tự hào của người dân xã Định Liên, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Cụ Bầm qua đời năm 1994, con trai của cụ là ông Trịnh Đình Tân, sinh năm 1961.
Vẫn nhớ như in những kỷ niệm về người cha bình dị.
Khi Bộ Chính trị quyết định mở chiến dịch Điện Biên Phủ, Thanh Hóa là địa bàn xa trận địa.
Nhưng được xác định là hậu phương chủ chốt, cung cấp lương thực, thực phẩm.
Phục vụ chiến trường.
Lúc bấy giờ, người đàn ông trẻ tuổi Trịnh Đình Bầm cũng như bao thanh niên trai tráng khác.
Sẵn sàng lên đường phục vụ cho chiến trường.
Ông Tân tự hào kể về người cha.
Thời điểm bố lên đường tải lương, mẹ tôi mới sinh con đầu lòng.
Bố mẹ rất nghèo, bố tôi cứ băn khoăn bởi gia đình nghèo không có xe đạp để thồ.
Nếu dùng quang gánh thì hàng được ít, lại mất sức, không hiệu quả.
Suốt nhiều đêm liền, ông cứ trằn.
Chọc suy nghĩ, rồi ông hình dung hình ảnh một chiếc xe vừa đi vừa đẩy.
Nghĩ là làm, bố tôi bắt tay vào việc đóng chiếc xe cút kít bằng gỗ.
Ông tìm trong nhà và gom lại tất cả những mảnh gỗ có thể sử dụng được.
Sau mấy ngày kỳ công, hình hài chiếc xe đã hình thành.
Nhưng còn thiếu một bộ phận quan trọng, đó là bánh xe.
Tìm mãi trong nhà không còn mảnh gỗ nào.
Ông nhìn lên bàn thờ tổ tiên thì thấy tấm gỗ bàn thờ.
Có thể dùng được.
Ý định tháo bàn thờ làm bánh xe lóe lên trong đầu ông.
Ông Tân kể lại, lúc đó bố tôi mạnh dạn xin ông bà nội được tháo bàn thờ.
Để làm xe phục vụ kháng chiến.
Mọi người trong gia đình cũng băn khoăn.
Lời xin của ông khiến cả nhà phải suy nghĩ.
Sau đó, với tâm niệm tất cả phục vụ kháng chiến, cả nhà đã đồng ý.
Bố tôi thắp hương cầu xin gia tiên phù hộ.
Rồi gỡ bàn thờ xuống.
Để đóng vào phần thiếu của chiếc xe.
Chiếc xe cút kít được cụ Bầm sáng chế theo kiểu chữ A.
Có chiều dài hơn 2 mét, càng làm bằng gỗ, có hai chân trống bằng tre.
Bánh xe được ghép từ ba mảnh gỗ khác nhau.
Trong đó có một mảnh được sơn son thép vàng với hoa văn rõ nét.
Đó chính là một phần bàn thờ gia tiên của gia đình.
Theo các tài liệu được lưu giữ, với chiếc xe cút kít tự chế.
Người đàn ông trẻ tuổi Trịnh Đình Bầm đã tham gia.
Tải lương trên đoạn đường từ kho Lương Sánh, Lược, Thọ Xuân.
Lên Phố Cống, Trạm Luồng, Ngọc Lặc.
Mỗi chuyến xe cút kít tải từ 100 đến gần 300 kg lương thực.
Cứ 3 ngày một chuyến trên quãng đường dài hơn 20 km.
Dòng dã suốt những tháng đầu năm 1954.
Chiếc xe cùng với chủ nhân đã vận chuyển khoảng 12.000 kg lương thực.
Đây chính là khâu trung chuyển lương thực ở hậu phương.
Lương thực được nhân dân đóng góp vào kho.
Lương chung của xã, sau đó đưa đến kho lương của tỉnh.
Từ kho lương của Thanh Hóa, lương thực được vận chuyển cho chiến dịch Điện Biên Phủ.
Với thành tích trên, cụ Bầm đã được Hội đồng cung cấp Liên khu 4 tặng bằng khen.
Chiếc xe cút kít cũng đang được trưng bày tại Bảo tàng Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Ông Tân kể, cha ông có sức khỏe phi thường.
Lại chăm chỉ làm lụng nên gia đình cũng đủ ăn.
Ông bà nội tôi nghèo.
mà rất thương người.
Trong lần chạy loạn, có một người con gái ở tỉnh Nam Định chạy vào Thanh Hóa.
Không có chỗ ăn ở, ông bà đã đưa về nhà mình nuôi.
Và đó chính là mẹ của chúng tôi sau này.
Cũng theo ông Tân, bố mẹ ông sinh được 8 người con, 4 trai và 4 gái.
Cuộc sống khó khăn, nhưng khi trong xã có một gia đình sinh đôi không có điều kiện chăm sóc.
Bố mẹ ông đã nhận một trẻ về nhà nuôi nấng.
người con đó sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Đến nay đã có gia đình riêng.
Ông Tân chia sẻ.
Chúng tôi rất tự hào vì có người cha đã đóng góp công sức cho nhà nước lớn như vậy.
Dám hy sinh cả đồ đạc tâm linh nhất để phục vụ cho tiền tuyến.
Chị Trịnh Thị Nhàn, sinh năm 1984, cháu nội của cụ Bẩm.
Công tác tại Ủy ban Nhân dân xã Yên Thái, huyện Yên Định cho biết.
Là thế hệ thứ ba, mỗi lần thăm bảo tàng chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ ở Hà Nội.
Hay Bảo tàng tỉnh Thanh Hóa.
Nhìn hình ảnh chiếc xe cút kít, chị lại có cảm giác bồi hồi.
Chị Nhàn xúc động kể.
Năm 2022, tôi đi học lớp chính trị.
Trong bài giảng có trình chiếu tư liệu về những đóng góp của nhân dân Thanh Hóa trong chiến thắng Điện Biên Phủ.
Có nói đến chiếc xe cút kít.
Tôi đã khoe với giáo viên và các bạn, ông nội tôi đấy.
Vốn là con cả trong gia đình có 5 anh em, vì gia cảnh nhà nông nghèo khó.
Nên từ nhỏ.
Cụ Bẩm đã có đức tính cần.

Con trai cụ tâm sự.
Khi bố mẹ mất, một mình cha tôi lam lũ làm việc để nuôi các em khôn lớn.
Tôi cảm thấy rất tự hào, xúc động trước quá khứ vẻ vang do cụ để lại.
Sau khi hòa bình lập lại, đất nước được thống nhất.
Cụ Bầm trở về quê hương làm công việc vận chuyển hàng ở nhà máy chuyên về thực phẩm.
Với thân hình to cao, khỏe mạnh.
Cụ Bầm được mọi người nể phục bởi biệt tài chở hàng.
Thậm chí khi nhắc đến tên cụ Bầm.
Ai cũng tấm tắc khen vì ông chở hàng rất khỏe.
Con trai của cụ còn kể.
Thời gian đi chở hàng ở nhà máy thực phẩm.
Cụ khiến nhiều người nể phục bởi sức khỏe và độ dẻo dai.
Trung bình mỗi chuyến đạp xe chở hàng của cụ có trọng lượng từ 1,5 đến 2 tạ.
Điều đặc biệt, mặc dù bị dị tật một mắt.
Nhưng cụ rất giỏi khi chở hàng ban đêm mà không cần dùng đến đèn pin.
Làm ở nhà máy thực phẩm được ít năm.
Cụ Bầm trở về kinh doanh cửa hàng thực phẩm.
Tại gia đình. Theo ông Tân, không chỉ có sức khỏe, cần cù, chịu khó.
Mà cụ Bẩm còn được nhiều người yêu quý vì đức tính hiền lành và thương người.
Ông Tân nhớ lại kỷ niệm năm 1989.
Có một cặp vợ chồng sinh đôi.
Nhưng vì hoàn cảnh khó khăn nên nhờ cụ Bầm nuôi hộ một bé trai.
Mặc dù gia đình có tới 8 người con.
Nhưng cụ vẫn vui vẻ nhận lời.
Đưa cậu bé đó về làm con nuôi.
Cả cuộc đời.
Cha tôi vất vả.
Hy sinh vì đất nước.
Vì con cháu.
Cụ lâm bệnh nặng rồi qua đời.
Trong số 8 người con của cụ.
Có anh trai tôi là Trịnh Đình Nhân.
Cũng từng nối tiếp truyền thống yêu nước của bố.
Tham gia chiến đấu và hy sinh ở chiến trường Campuchia.
Nhiều năm qua.
Chúng tôi vẫn thường xuyên căn dặn các cháu.
Phát huy tinh thần và đức tính của ông.
Để góp phần xây dựng quê hương đất nước.
Theo tài liệu lịch sử và lời kể của các.
Để vận chuyển hàng hóa.
Lương thực và vũ khí khí tải.
Lên phục vụ chiến dịch Điện Biên Phủ.
Dân công và thanh niên sung phong Thanh Hóa.
Đã phải đi nhiều hướng khác nhau.
Để tránh sự phát hiện và đánh lạc hướng mật thám.
Máy bay địch.
Những cung đường đèo dốc hiểm nguy.
Là một thử thách lớn đối với ý chí.
Của những binh đoàn vận tải bằng sức người.
Nhưng với tinh thần tất cả cho tiền tuyến.
Tất cả để chiến thắng.
Từng đoàn xe thô sơ.
Nườm nượp nối đuôi nhau.
Vượt qua núi cao, đèo sâu để vào chiến dịch.
Trong gian khó.
Tinh thần thi đua sáng tạo.
Đã góp phần đưa năng suất vận tải tăng vọt.
Góp phần đảm bảo quân lương.
Vũ khí khí tài.
Cho cả ba đợt diễn ra chiến dịch Điện Biên Phủ.
Cụ Trần Khôi.
Cựu dân công hỏa tuyến phục vụ chiến dịch Điện Biên Phủ.
Mỗi một xe thồ ngày ấy gồm ba người.
Một người cầm lái và hai người đẩy.
Đến những đoạn đường trơn dốc.
Sẽ có một người đi trước để kéo bánh xe lên.
Gian khổ thế.
Nhưng tuyến đường tải lương vẫn vui như chảy hội.
Từng đoàn xe thồ và gánh bộ.
Từ Liên khu 2, Liên khu 3.
Liên khu 4 lên, từ các tỉnh Đông Bắc sang.
Rồi ngựa thồ vận tải đường sông.
Ô tô vận tải quân khí.
Rầm rập lên chiến trường Điện Biên Phủ.
Trong đêm để che mắt kẻ thù.
Con đường tải lương phục vụ chiến dịch Điện Biên Phủ.
Trở thành tuyến lửa ác liệt.
Ngay sau khi thực dân Pháp phát hiện ra.
Trên suốt dọc tuyến đường.
Từ Suối Rút qua Mộc Châu, Cò Nòi.
Rồi lên tới đèo Pha Đin.
Có những ngày có tới hàng trăm tấn bom.
Các loại thả xuống.
Trong đó có cả bom napalm.
Với mục tiêu phá hủy rừng cây, đường xá.
Cầu cống nhằm cắt đứt con đường.
Tiếp viện của ta cho chiến trường Điện Biên Phủ.
Cầu Tà Vài.
Nay thuộc xã Triềng Hạc, huyện Yên Châu.
Tỉnh Sơn La, nằm trên tuyến đường 6A.
Huyết mạch nối liền Tây Bắc với Liên.
Và nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Là trọng điểm bắn phá ác liệt.
Của thực dân Pháp.
Để chi viện cho chiến dịch.
Cả ba tuyến tiếp vận chính hướng từ Việt Bắc.
Liên khu 3, Liên khu 4 lên Điện Biên Phủ.
Đều phải qua ngã ba Cò Nòi.
Thuộc địa phận tỉnh Sơn La.
Nơi đây được chọn là điểm tập kết.
Trung chuyển lớn nhất cho chiến trường Điện Biên Phủ.
Nơi từng được mệnh danh.
Là túi bom chảo lửa, cửa tử.
Chúng đánh phá 2-3 tuần liên tục.
Ném bom giải thảm.
Kết hợp nhiều loại bom trong một trận.
Nhằm hủy diệt lực lượng và làm tê liệt giao thông của ta.
Do bị địch đánh phá.
Hết sức ác liệt.
Địa hình ngã ba Cò Nòi thay đổi từng ngày.
Đường cũ biến thành hố sâu.
Chỉ trong tháng 1 và tháng 2 năm.
năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn các chiến sĩ công binh
Kiên trì bám trụ tại trọng điểm.
Đã phải vẽ lại.
Sơ đồ của ngã ba Cò Nòi.
Tới 19 lần.
Tại ngã ba lịch sử này.
Biết bao xương máu của thanh niên xung phong.
Đã ngã xuống.
Tô thắm trang sử vàng oanh liệt.
Của lực lượng thanh niên xung phong Việt Nam.
Trong số gần 300 liệt sĩ thanh niên xung phong.
Hy sinh dọc tuyến lửa.
Thì tại trọng điểm Cò Nòi đã có hơn 100 người.
Trên dọc tuyến đường huyết mạch vận tải quân lương.
Lên chiến trường Điện Biên Phủ.
Đèo Pha Đin cũng là điểm di tích lịch sử.
Là biểu tượng của tinh thần gan dạ.
Với hàng ngàn thanh niên xung phong Việt Nam.
Quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh. Dốc Pha Đin chị gánh anh thồ, đèo Lũng Lô anh hò chị hát. Dù bom đạn xương tan thịt nát, không sờn lòng, không.
trên dọc tuyến đường huyết mạch vận tải quân lương
Của các lực lượng bộ binh, pháo binh.
Lên mặt trận Điện Biên Phủ năm xưa.
Nhằm chặn đứng tuyến đường tiếp vận.
Của Việt Minh suốt 48 ngày đêm.
Dòng dã, tướng Pháp là Đờ Cát.
Đã cho máy bay oanh tạc đường số 6.
Cùng với ngã ba Cò Nòi.
Đèo Pha Đin bị hứng chịu nhiều nhất.
Lượng bom đạn thực dân Pháp trút xuống.
Con đường tải lương.
Tiếp vận cho chiến dịch Điện Biên Phủ.
Được xây đắp bằng biết bao mồ hôi.
Nước mắt và xương máu.
Của quân và dân ta năm xưa.
giờ đã trở thành một đường
Thành một huyền thoại.
Ngày nay con đường ấy vẫn là tuyến giao thông huyết mạch.
Nối liền các tỉnh Tây Bắc.
Với vùng đồng bằng.
Và con đường ấy vẫn đẹp như bài thơ.
Giữa đại ngàn Tây Bắc hôm nay.